Hôm nay đã diễn ra Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 10 Hội Sinh viên Việt Nam.
Đây là một sự kiện chính trị quan trọng, đánh dấu bước phát triển mới của tổ chức hội và phong trào sinh viên.
Đại hội được kỳ vọng là sẽ tiếp tục phát huy vai trò người bạn thân thiết của sinh viên.
Đồng hành, hỗ trợ, hướng dẫn sinh viên, đồng thời không ngừng đổi mới.
Nâng cao chất lượng và vai trò uy tín của mình đối với sinh viên.
Tham dự đại hội có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trong nhiệm kỳ qua, các cấp hội sinh viên cả nước đã bám sát.
Cụ thể hóa và thực hiện có hiệu quả nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 9.
Phương thức và hình thức tổ chức hoạt động của hội ngày càng đa dạng, sáng tạo, thiết thực.
Nội dung từng bước sát với nhu cầu của sinh viên và tình hình thực tế.
Tuy nhiên, bên cạnh kết quả đạt được, công tác hội và phong trào sinh viên nhiệm kỳ qua.
Còn một số hạn chế như phong trào sinh viên năm tốt tại một số trường còn chưa hiệu quả.
Công tác nắm bắt, định hướng dư luận sinh viên ở một số thời điểm.
Một số đơn vị chưa được quan tâm.
Trong bối cảnh hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng và đặc biệt là cơ hội và thách thức.
Của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, nhiều sinh viên kỳ vọng hội sinh viên thiết kế được nhiều đề án.
Hỗ trợ sinh viên vững tin hội nhập, khởi nghiệp.
Mong muốn là hội sinh viên có thể tạo ra các cuộc thi hay là các sân chơi khởi nghiệp.
Để bọn em thỏa sức sáng tạo cũng như là hỗ trợ một phần về mặt cơ sở vật chất.
Cũng như các phòng nghiên cứu để bọn em có thể là.
Làm việc trong những môi trường tốt nhất có thể.
Em mong muốn là thứ nhất là phong trào sinh viên năm tốt sẽ được đẩy mạnh hơn ạ.
Sẽ có thêm nhiều sinh viên năm tốt cấp trung ương hơn ạ.
Và tiếp theo là đó đến hoạt động rất là quan trọng, đó là hoạt động học tập sáng tạo.
Nghiên cứu khoa học để bắt kịp với sự phát triển của thế giới ạ.
Động viên khích lệ sinh viên tham gia nghiên cứu và đổi mới sáng tạo.
Trong các lĩnh vực khoa học công nghệ, đẩy mạnh khởi nghiệp.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 10 Hội sinh viên Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh.
Trong thời gian tới, chính phủ sẽ tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất để sinh viên có thể khởi nghiệp.
Sinh viên phải là lực lượng dấn thân mạnh mẽ vào lĩnh vực khởi nghiệp.
Sáng tạo hiện nay của đất nước, phải dám nghĩ, dám làm, không ngại khó khăn.
Gian khổ, biết chấp nhận thất bại để có được thành công.
Luôn có ý chí mạnh mẽ và tinh thần vươn lên trong cuộc sống.
Trong thời gian tới, Chính phủ sẽ tiếp tục quan tâm tạo môi trường thuận lợi hơn nữa.
Để hỗ trợ học sinh sinh viên hình thành và hiện thực hóa các ý tưởng.
Các sáng kiến, dự án khởi nghiệp góp phần vào việc làm cho sinh viên sau khi tốt nghiệp.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng yêu cầu cần tăng cường giáo dục lý tưởng cách mạng.
Đạo đức, lối sống, văn hóa cho sinh viên, hình thành thế hệ thanh niên mới có những phẩm chất tốt đẹp.
Có khí phách và quyết tâm hành động, có trách nhiệm với Tổ quốc, với nhân dân, với chế độ xã hội chủ nghĩa.
Sinh viên là đối tượng thường chuyên bị các thế lực.
Thù địch, phản động, tìm cách lôi kéo, dụ dỗ.
Thực tế là có những sinh viên bị các thế lực xấu kích động.
Có những việc làm vi phạm pháp luật, đi ngược lại với mục tiêu lý tưởng cách mạng của Đảng và dân tộc.
Vì vậy, cần phải quan tâm rèn luyện bản lĩnh chính trị.
Không để sinh viên phai nhạt lý tưởng cách mạng, sống thực dụng.
Xa rời truyền thống văn hóa tốt đẹp của dân tộc ta.
Đại hội đại biểu toàn quốc Hội sinh viên Việt Nam lần thứ 10 là đại hội của bản lĩnh.
Trí tuệ, sáng tạo, tình nguyện, hội nhập và phát triển.
Những quyết định của đại hội thể hiện ý chí, khát vọng của sinh viên Việt Nam.
Trong thi đua yêu nước, học tập, sáng tạo, xung kích, tình nguyện, hội nhập.
Tích cực rèn luyện trở thành nguồn nhân lực chất lượng cao để xây dựng và phát triển đất nước.